Trưa qua, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã chuyển giao phương tiện.
Và hai đối tượng trộm xe ô tô có biểu hiện ngáo đá cho công an thành phố Tây Ninh.
Trước đó vào khuya ngày 21 tháng 7, trạm cảnh sát giao thông thị xã Trảng Bàng nhận được tin báo của người dân.
Có đối tượng vừa trộm xe ô tô đang điều khiển xe chạy theo hướng quốc lộ 22B hướng từ thành phố Tây Ninh.
Về thành phố Hồ Chí Minh. Đến sáng sớm hôm sau, tổ công tác phát hiện và tiến hành dừng chiếc xe này để kiểm tra.
Trên xe có hai người đàn ông có biểu hiện ngáo đá, tiến hành thử nhanh chất ma túy, cả hai đều dương tính.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng điều khiển xe khai tên là Nguyễn Trường Thi, trú tại thành phố Tây Ninh.